Bảo vệ cái sự an toàn của các cái xe ô tô.
Càng phải được đề cao hơn nữa.
Đối với kể cả những người sản xuất xe.
Cũng như là những người mà đang sử dụng xe.
Như vậy có thể thấy.
Đối với một tài sản lớn như ô tô.
Thì người dùng cần cảnh giác cao độ.
Trước sự nhòm ngó của các đối tượng trộm cắp.
Làm thế nào để chống trộm ô tô hay phụ tùng?
Cũng là câu hỏi khiến nhiều người phải đau đầu suy nghĩ.
Tìm ra giải pháp tốt nhất theo khả năng của mỗi người.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng đưa ra những kinh nghiệm về vấn đề này.
Đó là mỗi người chủ sở hữu ô tô cần phải đóng cửa cẩn thận.
Không để chìa khóa lung tung.
Không để đồ có giá trị trong xe.
Không đỗ xe ở góc tối.
Không để xe nổ máy khi đã ra ngoài như mua lon nước chẳng hạn.
Tận dụng các sản phẩm công nghệ trên ô tô như hệ thống định vị.
Và đặc biệt là sử dụng các thiết bị chống trộm thông minh.